Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội tổ chức họp báo về tuyển sinh đầu cấp năm học 2018-2019.
Một trong những nội dung được đặc biệt quan tâm là phương án đổi mới thi vào lớp 10, dự kiến thực hiện từ năm sau.
Theo đó, năm học 2019 2020 sẽ thực hiện tuyển sinh vào lớp 10 theo phương thức hoàn toàn mới.
Thay vì thi hai môn như hiện nay.
Thí sinh sẽ phải thi 3 bài thi, trong đó 2 bài thi độc lập, toán và ngữ văn.
Và một bài thi tổ hợp gồm 4 môn thuộc cả lĩnh vực tự nhiên và xã hội.
Tại buổi họp báo, khá nhiều ý kiến của báo chí băn khoăn về thi kiểu mới, dạy kiểu cũ.
Thì học sinh liệu có đáp ứng được yêu cầu không?
Có cái phương án thi trung học phổ thông quốc gia với bài thi tổ hợp thì Sở Giáo dục Đào tạo chúng tôi cũng đã chủ động chỉ đạo triển khai tất cả ở cấp trung học cơ sở, cấp trung học phổ thông cũng đã đưa vào để giảng dạy, định hướng.
Và cho học sinh làm quen với cái hình thức thi mới, có bài thi tổ hợp với hình thức là trắc nghiệm khách quan.
Thế do đó cái nội dung này chúng tôi cũng đã thấy ngay kể cả các trường trung học cơ sở.
Các bài kiểm tra định kỳ rồi các bài kiểm tra học kỳ cũng đã có cho học sinh làm quen.
Trao đổi tại cuộc họp báo.
Tiến sĩ Nguyễn Tùng Lâm, Chủ tịch Hội Tâm lý Giáo dục Hà Nội.
Bày tỏ ủng hộ phương án thi của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Vì cho rằng với tâm lý học gì thi nấy đang phổ biến hiện nay.
Muốn điều chỉnh việc dạy học ở phổ thông thì buộc phải đổi mới phương thức thi cử.
Nói là đổi mới cách thi sẽ quyết định cái việc đổi mới cách dạy.
Nó thúc đẩy cái việc cách dạy. Không có cái chỉ thị nào, không có hô hào nào bằng cái đề thi.
Nếu đề thi hỏi như thế nào, yêu cầu học sinh phải gì?
Rèn tư duy.
Ra sao, gắn với thực tiễn như thế nào.
Thì các thầy cô hàng ngày đã phải làm cái việc ấy.
Thì học sinh mới có cái năng lực để mà đáp ứng những yêu cầu thi.
Khác với cách xây dựng bài thi tổ hợp trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Hai bài thi tổ hợp của Hà Nội đưa ra đều có ngoại ngữ.
Có đại diện của nhóm môn khoa học xã hội và khoa học tự nhiên.
Và thí sinh không được tự chọn mà lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ quyết định.
Việc chọn tổ hợp nào sẽ được công bố chính thức vào cuối tháng 3 hàng năm.
Và sở cũng sẽ công bố đề thi minh họa cho thí sinh biết.
Về định hướng của đề thi để có hướng ôn tập tốt hơn.